Việc sử dụng phong bao lì xì in hình tiền Việt Nam là hành vi trái pháp luật, có thể bị xử phạt lên tới 80 triệu đồng.
Vi phạm quyết định số 130 ngày 30 tháng 6 năm 2003 của Thủ tướng Chính phủ về việc bảo vệ tiền Việt Nam.
Thưa quý vị, nguồn tín dụng cho lĩnh vực bất động sản trong năm 2019 được dự báo sẽ bị siết chặt.
Nhưng với các nhóm khách hàng cá nhân có nhu cầu mua nhà ở thật vẫn được các ngân hàng ưu ái.
Hiện nay hầu hết các khoản cho vay cá nhân, mua nhà, sửa chữa nhà được xếp vào mảng tín dụng.
Techcombank đang áp dụng chương trình ưu đãi với lãi suất 6,79% một năm, áp dụng cố định trong vòng 12 tháng.
PVcombank cho vay lãi suất ưu đãi 7,49% một năm trong 6 tháng đầu và 8,99% một năm trong 12 tháng đầu.
Thời gian vay kéo dài 20 năm.
NCB áp dụng mức lãi vay 9,5% một năm, cố định trong vòng 24 tháng, thời hạn vay dài nhất là 25 năm.
Hạn mức cho vay lên đến 90% giá trị căn nhà.
Ngân hàng MB mới đây công bố dành 2.500 tỷ đồng cho vay mua bất động sản với lãi suất 7,49% một năm.
Thưa quý vị, những ngày Tết thời tiết nóng nên các cửa hàng bún cá, riêu, bún ốc mở cửa sớm hơn dự kiến.
Và khá đông khách dù giá bán tăng gấp 2 lần ngày thường.
Các hàng bún riêu, bún ốc thay vì mức giá 25.000 đồng đến 30.000 đồng như thường ngày.
Chủ quán thu giá 50.000 đồng đến 60.000 đồng.
Nhiều cửa hàng mở từ ngày mùng 1 Tết và bán cả ngày.
Chứ không chỉ bán mỗi ngày buổi sáng như thông thường.
Món bún cá cũng bán giá gấp đôi lên 80.000 đồng một bát.
Trong khi đó, các món phở gà, bún bò tăng giá khoảng 1,5 lần lên 80.000 đồng một bát.
Tuy giá bán thường tăng gấp 1,5 đến 2 lần, song khách ra vào các cửa hàng cũng khá tấp nập.
Hãy đón xem Nhịp sống kinh tế lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.